Đảm bảo cho người dân đi lại thuận tiện và an toàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai kế hoạch phối hợp các đơn vị kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm tại các bến xe, khu vực cửa ngõ và các tuyến đường chính của thành phố để đảm bảo an toàn giao thông.
Để tránh tình trạng ùn tắc và xảy ra tai nạn đáng tiếc, người dân khi tham gia giao thông cần tuân thủ luật và làm theo sự hướng dẫn, điều tiết của lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.

Theo dõi. Thưa quý vị, thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành công tác kiểm tra điều kiện xe khách và giá vé tại các bến xe trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Kế hoạch này nhằm ngăn ngừa tình trạng tăng khống giá vé vượt khung quy định và đảm bảo an toàn điều kiện xe khách để tạo sự yên tâm cho người dân có nhu cầu đi lại trong những ngày nghỉ cuối cùng của lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5.
Qua kiểm tra thực tế tại bến xe miền Tây, thanh tra Sở Giao thông Vận tải đã phát hiện nhiều xe khách vi phạm.
Một số lỗi như trang bị bình phòng cháy chữa cháy đã hết hạn sử dụng, dây đai an toàn không đủ tiêu chuẩn.
Đối với các trường hợp này, đơn vị đã lập biên bản xứ phạt hành chính và buộc phải khắc phục trước khi xuất bến.
Sau cái lần này là tụi em cũng rút kinh nghiệm và cũng cố gắng để không phạm lỗi những cái mà xe hết hạn về phòng cháy chữa cháy.
Cái biện pháp để rút kinh nghiệm là gì ạ?
Là cái như là hàng tháng mình kiểm tra định kỳ.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn chú trọng kiểm tra về việc cơi nới chỗ.
Ngồi, nâng gầm xe khách và lắp đặt các hệ thống đèn điện, loa có nguy cơ cháy nổ để đảm bảo an toàn.
Cùng với việc kiểm tra điều kiện xe, đơn vị cũng đã tổ chức rà soát giá vé tại các quầy vé của bến xe.
Theo quy định, các nhà xe chỉ được phép tăng giá vé không quá 40% so với ngày thường vào dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Tài xế lái phải lúc nào cũng phải là vui lái an toàn.
Trong cái trạng thái là mình phải là cái giữ cái sức khỏe và ngủ nghỉ đầy đủ.

Thì phải kiểm tra điều kiện an toàn của phương tiện cũng như là điều kiện mà đảm bảo an toàn của tài xế khi mà xe xuất bến. Cái đó thì là bên trách nhiệm sẽ là bến xe sẽ tiến hành mình kiểm tra mấy cái phương tiện đó, và khi mà đầy đủ đảm bảo an toàn điều kiện giao thông thì phương tiện đó và.
Bến xe miền Tây thì cũng có phối hợp với lại thanh tra sở cũng như là sở giao thông.
Và các ban ngành của Sở Tài chính thì cũng có kiểm tra về cái việc niêm yết giá vé.
Cũng như là các giá vé trong thời điểm tăng giá vé, cũng như là kiểm tra các phương tiện.
Trước khi mà đưa phương tiện vào hoạt động.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 đợt này, hai bến xe lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh là miền Đông và miền Tây.
Đã chuẩn bị phương án phục vụ cho khoảng 500 hành khách.
Ngoài ra tại các bến xe cũng có khuyến cáo người dân khi đến bến cần chú ý bảo vệ tài sản, hành lý cá nhân.
Khi có phát sinh vấn đề, cần báo ngay cho lực lượng bảo vệ để xử lý kịp thời.
Thành ủy, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã xem xét tạo điều kiện cho chợ trong lòng đất.
Xe Market được tiếp tục hoạt động ổn định lâu dài cho đến khi mà thành phố tiến hành xây dựng lại toàn bộ công viên.
Trước đó, thành phố Hồ Chí Minh đã có chỉ đạo quyết liệt trong chủ trương giải quyết mặt bằng.
Chấm dứt việc cho thuê diện tích công viên, trả lại không gian xanh công viên 23 tháng 9 cho người dân.
trước ngày ba mươi tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Nhưng mới đây, theo công văn số 2648 VPDT về việc tăng cường công tác an ninh trật tự và vệ sinh môi trường.
Tại khu vực công viên 23 tháng 9 quận 1 thì toàn bộ công trình đơn vị hiện đang hoạt động.
Trên mặt đất của công viên 23 tháng 9 sẽ buộc phải có phương án di dời.
Bao gồm sân khấu, bãi xe, bến xe buýt các cơ quan.
Riêng đối với hoạt động khai thác tại tầng hầm của Sense Market.
Được thống nhất chủ trương tiếp tục duy trì hoạt động ổn định cho đến khi chuẩn bị bàn giao mặt bằng.
Cho đơn vị thi công khởi công xây dựng công viên.
Với lộ trình phù hợp, việc quy hoạch lại công viên giúp các tiểu thương giải tỏa tâm lý căng thẳng.
Và chủ động hơn với lộ trình của thành phố Hồ Chí Minh.
Cơn mưa lớn kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ chiều ngày hôm 28 tháng 4 năm 2000.
Làm nông dân miền Tây nửa vui nửa lo.
Vui khi mà đất trồng cây cối được tắm mát sau mùa khô hạn.
Nhưng mà đối với những hộ canh tác vụ hè thu lại đứng ngồi không yên.
Khi lúa ngập nước trắng đồng, rút nước không kịp.
Sau 2 ngày đêm bơm rút nước, xong đến tận trưa ngày 30 tháng 4.
Nhiều cánh đồng ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nước vẫn trắng đồng, lúa bị nhấn chìm trong nước.
Hiện 3 hectare lúa của ông Lý Văn Luông, thị trấn Thường Thới Tiền.
Đang bị ngập sâu trên 50 cm.
Dù đã tích cực khai thông các đường nước nhưng tình trạng ngập úng vẫn chưa được cải thiện.
Ảnh hưởng là tại vì cái vàm nó cao hơn quá đó. Thành ra là ba cái hầm cá lóc nó cứ nạo vét hoài, thành ra là ba cái bã, ba cái chịnh nó xuống dưới cái lòng cái sườn á. Thành ra bây giờ là cái đầu ngoài nó cao hơn, đầu ngoài nó ngước lên gì nè. Thành ra bây giờ mình đi ra là nó chậm. Những diện tích lúa mới xuống giống, lúa còn non cũng như các diện tích bị ngập úng lần hai.
Đang bị thối gốc, lúa chuyển sang màu đen và chết dần.
Tại cánh đồng 2.600 hectare, nông dân kêu cứu hợp tác xã tăng cường trạm bơm.
Để thoát nước nhanh hơn cứu lúa thay vì chỉ mở miệng cống như hiện tại.
Bên cạnh đó, nước thoát chậm còn do lục bình sinh sôi và các hộ dân đặt dớn, chà.
Lấn chiếm lòng kênh.
Làm cản trở dòng chảy. Bà con nông dân lo lắng khi chỉ mới đầu vụ hè thu.
Việc tiêu thoát úng đã gặp khó khăn.
Tới chừng chỗ là gặp mưa lũ gì là rất nguy hiểm luôn, chỗ mà đổ đuôi á.
Ngay từ bây giờ phải là nạo vét kênh mương đâu đó cho nó thông thoáng.
Dầu giớn, trà gì là mình phải dẹp hết mới được.
Lỡ mà nó mưa ấp nập này là làm sao nó rút kịp.
Theo thống kê, toàn huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp có khoảng 300 hectare lúa.
Đang bị ngập úng cục bộ.
Trong đó có những diện tích bị thiệt hại 50.
Các hộ mới xuống giống phải xài lại lần hai, khiến chi phí đầu vụ tăng lên đáng kể.
Bên cạnh đó, cơn mưa lớn cũng làm đổ sập một số diện tích mè vụ hè thu đang cho trái.
Tình trạng này sẽ làm giảm năng suất mèo cuối vụ.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 h.
Tiếp theo của chương trình.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Như tin đã đưa, nhận lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Trong các ngày từ 20 đến ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã sang thăm chính thức Hoa Kỳ.
Chuyến thăm đã thành công tốt đẹp, góp phần làm sâu sắc thêm.
Quan hệ đối tác toàn diện Hoa Kỳ Việt Nam nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tại thành phố New York, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn cũng đã thăm trụ sở Liên Hợp Quốc.
Và có buổi làm việc với Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Vladimir Voronkov.
Thăm và làm việc với phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Ngài Vladimir Voronkov ghi nhận kết quả hợp tác thời gian qua.
Giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Trong hoạt động phòng chống khủng bố, nhất là trong đào tạo.
Nâng cao năng lực, chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm, tham gia các dự án chống cực đoan hóa, bạo lực, đảm bảo an ninh hàng không.
Chống tài trợ cho hoạt động khủng bố và kiểm soát biên giới.
Phòng ngừa chiến binh khủng bố nước ngoài di chuyển.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam cam kết tiếp tục tăng cường nỗ lực quốc gia.
Hợp tác quốc tế trong thực hiện chiến lược chống khủng bố toàn cầu của Liên Hợp Quốc.
Nghiêm túc triển khai các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về chống khủng bố.
Sẵn sàng đăng cai các hội nghị quốc tế về kiểm soát biên giới, phòng chống khủng bố.
Tích cực tham gia các dự án, sáng kiến, chia sẻ kinh nghiệm trong quản lý an ninh hàng không, phòng chống khủng bố.
Còn tại thủ đô Washington DC, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã có các cuộc hội đàm.
Với Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ John Bolton, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ David Hall.
Hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ Hoa Kỳ David Berhard, Thứ trưởng Bộ An ninh Nội địa David Pekoske.
Hội đàm với Giám đốc Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ Christopher Wray.
Thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Trong các cuộc hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ và cơ quan thực thi pháp luật Hoa Kỳ.
Hai bên đã cùng đánh giá lại kết quả hợp tác trong thời gian qua.
Thống nhất các biện pháp nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó, hai bên triển khai thực hiện có hiệu quả nội dung văn bản đã ký kết.
Tiếp tục nâng cấp quan hệ hợp tác trong các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, nội vụ giữa hai nước.
Đi vào chiều sâu, có hiệu quả và thực chất nhằm làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Đẩy mạnh hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật và tư pháp hình sự hai nước thông qua cơ chế hiện có của hai bên.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao giữa hai bên nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, đấu tranh.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế, tội phạm mua bán người.
Và đưa người di cư bất hợp pháp, trao đổi, tham vấn lẫn nhau về quy trình, thủ tục tương trợ tư pháp về hình sự.
Và phối hợp truy bắt, truy nã liên quan đến hai nước, thúc đẩy hợp tác đào tạo, nâng cao năng lực cho cán bộ công an Việt Nam.
Cùng với đó, hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh mạng nói chung và phòng chống tội phạm mạng nói riêng. Trong bối cảnh tội phạm mua bán trái phép động.
Thực vật hoang dã nổi lên như một vấn nạn nhức nhối tại nhiều quốc gia, khu vực.
Việt Nam và Hoa Kỳ đã và đang nỗ lực đấu tranh với loại tội phạm này nhằm bảo tồn sự đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường tự nhiên.
Để thực hiện mục tiêu chung đó, hai bên nhấn mạnh đến sự phối hợp có hiệu quả giữa các cơ quan thực thi pháp luật hai nước trong thời gian tới.
Tại thủ đô Washington DC, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Davis Berhard đã ký bản ghi nhớ về chống mua bán trái phép động thực vật hoang dã.
Giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Nội vụ Hoa Kỳ. Bộ trưởng Tô Lâm và ngài Christopher Wray, Giám đốc Cơ quan Điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Cũng đã ký bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Cũng tại thủ đô Washington DC, Bộ trưởng Tô Lâm đã có buổi làm việc với ngài Kurt Campbell, cựu trợ lý ngoại trưởng.
Giám đốc công ty tư vấn Asia Group, hoan nghênh những đóng góp tích cực của cá nhân ngài Kurt Campbell và tập đoàn Asia Group.
Trong thúc đẩy hợp tác đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới.
Kurt Campbell tiếp tục có những đóng góp nhằm tăng cường hợp tác đầu tư giữa hai nước.
Nhất là trong lĩnh vực hợp tác về công nghiệp an ninh, an ninh mạng và đào tạo nguồn nhân lực sử dụng công nghệ cao.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, các đồng chí lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc.
Với ông Anthony Mangaro, lãnh đạo đơn vị quản lý chương trình chống tội phạm du lịch tình dục trẻ em CFT FBI.
Để bàn về vấn đề này.
Đồng chí Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập.
Cảnh Bộ Công an Việt Nam cũng đã tiếp đại diện công ty Entrust Data Hoa Kỳ và trao đổi thông tin về hộ chiếu điện tử.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Trung Quốc.
Vừa qua, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm Viện Nghiên cứu số 1 thuộc Bộ Công an Trung Quốc.
Tại Viện Nghiên cứu số 1, đồng chí Phùng Viết Minh, Phó Viện trưởng.
Đã giới thiệu một số thành tựu nổi bật.
Của viện trong lĩnh vực khoa học công nghệ, trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây.
Phân tích ADN, trang thiết bị, công cụ hỗ trợ phục vụ công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị trong thời gian tới.
Viện Nghiên cứu số 1 và các cơ quan nghiên cứu khoa học kỹ thuật của Bộ Công an Việt Nam.
Cần hợp tác chặt chẽ, chia sẻ, trao đổi các thành tựu khoa học kỹ thuật tiên tiến.
Phục vụ công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thưa quý vị và các bạn, trong sự nghiệp cách mạng vĩ đại của mình, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn.
Chú trọng vai trò của giai cấp công nhân, xem giai cấp công nhân là động lực chủ yếu.
của phong trào giải phóng dân tộc ngay từ năm một nghìn chín trăm hai mươi người đã tham gia kỷ niệm quốc tế lao động
người đã tham gia kỷ niệm quốc tế lao động người đã tham gia kỷ niệm quốc tế lao động người đã tham gia kỷ niệm quốc tế lao động

Ngay sau khi Cách mạng Tháng 8 thành công, nước nhà.
Được độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 22 ngày 18.
Về những ngày nghỉ Tết, kỷ niệm lịch sử và lễ tôn giáo, trong đó công bố ngày 1 tháng 5 là một trong những.
Ngày lễ chính thức và công nhân người lao động cả nước được nghỉ một ngày có hưởng lương. Kể từ.
Đây thì ngày 1 tháng 5 được coi là một trong những ngày lễ chính thức hàng năm của nhà nước ta. Năm
Hai mươi bốn trên đất nước Xô Viết, lần đầu tiên Nguyễn Ái Quốc đã tham dự kỷ niệm ngày 1 tháng 5.
Cũng nhân dịp này, người ký tên vào lời kêu gọi của quốc tế nông dân.
Gửi nông dân toàn thế giới ủng hộ cuộc đấu tranh và củng cố tình đoàn kết chiến đấu với giai cấp công nhân.
Sau này khi thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngay khi vừa mới ra đời.
Đảng ta đã lãnh đạo cuộc tuần hành Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm.
Của công nhân khu công nghiệp Bến Thủy và nông dân ở xã ven thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Dấy lên phong trào cách mạng 1930-1931 với đỉnh cao là Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Từ đó đến ngày 1 tháng 5 hay trước và sau ngày đó.
Những tờ truyền đơn, cờ đỏ, vẽ hình búa liềm lại xuất hiện ở khắp các xí nghiệp, đồn điền, đường phố.
Cùng những sách báo bí mật nói chuyện lịch sử quốc tế lao động mùng 1 tháng 5. Khi gọi là bác được cái đón nhận cái chủ nghĩa Mác Lênin, đồng thời khi bác được tiếp cận.
Cái ngày 1 tháng 5 thì nó rất gắn với cuộc sống đời thực của bác thế, và trong cái quá trình tham gia hoạt động cách mạng thế nên bác rất thấu hiểu và bác thấy được cái ý nghĩa của nó ở đây. Trước hết nó là cái ngày quốc tế của người lao động, ngày đấu tranh để bảo vệ quyền lợi người lao động.
Và nó là cái ngày mà không chỉ là đối với người lao động.
Mà còn đối với lại nhân dân ở các nước tư bản, nhân dân các nước thuộc địa.
Trong cuộc đấu tranh chống lại cái chủ nghĩa đế quốc, chống lại chủ nghĩa tư bản, chống lại giai cấp tư sản bóc lột.
Cách mạng tháng 8 thành công, ngày 1 tháng 5 năm.
Lần đầu tiên trong lịch sử nước ta, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Được tổ chức kỷ niệm meeting trọng thể tại Hà Nội với sự tham dự của 20 vạn nhân dân lao động.
Nhân dịp này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc lời kêu gọi.
Cùng đồng bào toàn quốc, cùng anh chị em lao động.
Ngày 1 tháng 5 là ngày Tết chung cho tất cả các nước trên thế giới.
Đó là một ý nghĩa đoàn kết sâu xa.
Qua cái văn kiện trên thì bác cũng phân tích cho cái ý nghĩa của nó.
Thứ nhất thì đó là cái ngày mà lần đầu tiên.
Chúng ta được hưởng được chào mừng ngày Quốc tế Lao động trong bối cảnh đất nước độc lập tự do.
Thứ hai mà sau này Bác có nói trong cái bức thư, trong cái lời kêu gọi của Bác.
Tức là gì? Là nó không chỉ là để đoàn kết giai cấp công nhân, đoàn kết người lao động.
Mà nó còn là đoàn kết của cả dân tộc này.
Trong để cùng chung tay chung sức để mà xây dựng nước Việt Nam mới.
Vấn đề một cái bảo vệ một cái chế độ độc lập tự do dân chủ.
Và xây dựng kiến thiết đất nước trong điều kiện mới.
Và trong bối cảnh hiện nay, kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động gắn liền với kỷ niệm ngày 30 tháng 4.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, non sông thu về một mối.
Lại càng thấy được tầm vóc ý nghĩa của ngày 1 tháng 5.
Đó là ngày bảo vệ quyền lợi người lao động, ngày họ được hưởng quyền của mình.
Đoàn kết hơn, thắt chặt mối quan hệ giữa các tầng lớp nhân dân trong xây dựng bảo vệ đất nước.
Và quan trọng hơn là đoàn kết toàn thể dân tộc.
Trên thế giới trong cuộc đấu tranh chung vì hòa bình, độc lập, tự do, dân chủ của cả nhân loại.